Liên quan đến vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tp Hà Nội và một số đơn vị liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố thêm hai trưởng phòng thuộc CDC Hà Nội.
Theo Bộ Công an, căn cứ kết quả điều tra mở rộng vụ án và tài liệu chứng cứ thu thập được.
C03 Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, khám xét về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ông Nguyễn Ngọc Quỳnh, trưởng phòng kế hoạch nghiệp vụ.
Và bà Nguyễn Thị Kim Dung, trưởng phòng tổ chức hành chính CDC tp Hà Nội.
Hiện cơ quan công an điều tra Bộ Công an C03 đang tập trung lực lượng khẩn trương làm rõ hành vi của các bị can.
Thu hồi tài sản của nhà nước và tiến hành điều tra, mở rộng vụ án theo đúng quy định của pháp luật.